Trong khi các ngành chức năng của huyện Đam Rông, đặc biệt là tỉnh Lâm Đồng đang triển khai quyết liệt công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Sau vụ phá rừng nghiêm trọng tại xã Đạ Cờ Năng, huyện Đam Rông mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Thì mới đây tại tiểu khu 105 xã Đạ Tông tiếp tục xảy ra một vụ phá rừng quy mô lớn.
Hơn 6.500 m2 rừng phòng hộ tại đây đã bị triệt hạ.
Tại hiện trường, hàng trăm cây rừng bị các đối tượng dùng cưa máy đốn hạ nằm ngổn ngang.
Có những cây gỗ đường kính gần 1 mét.
Bên cạnh đó, một khối lượng gỗ đã được cưa xẻ thành các hộp vuông dài từ 4 đến 5 mét, dài khoảng 20 cm, được tập kết, chuẩn bị đưa ra khỏi rừng.
Theo thống kê ban đầu, diện tích rừng bị xâm hại trên 6.500 m hai.
Điều này cho thấy việc xâm hại rừng rất ngang nhiên và kéo dài từ nhiều ngày qua.
Mặc dù tiểu khu 105 nằm cách đường giao thông không xa.
Được biết, tiểu khu 105 do Ban Quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Sêrêpốk quản lý.
Thời gian vừa qua thì đối với địa phương.
Chúng tôi cũng có tuyên truyền vận động họp, lồng ghép các cuộc họp về công tác quản lý bảo vệ rừng là đưa lên hàng đầu.
Do cái ý thức, nhận thức của bà con rất là hạn chế.
Đối với góc độ địa phương, đây cũng là chúng tôi quá trình chúng tôi xử lý.
Chúng tôi vừa răn đe vừa họp.
Đây cũng là cái bài học để cho các bà con khác sẽ nhận thức chúng ta phải xử lý.
Theo quy định của pháp luật. Nếu mà chúng ta không xử lý thì không răn đe được các cái bà con, tức là các cái hộ gia đình khác.
Theo quy định chung thì tất cả những cái diện tích mà sau khi đã là có hồ sơ vi phạm và đã khép lại hồ sơ như vậy.
Thì sẽ là thường là tập trung để trồng rừng.
Tuy nhiên là có những diện tích mà nó vùng sâu vùng xa quá hoặc là địa bàn phức tạp.
Ví dụ như cái vị trí này thì có thể là sẽ bảo tồn giữ nguyên hiện trường lại để không ảnh hưởng đến không cho tác động tiếp nữa.
Để khẩn trương điều tra và đưa những vụ việc này ra xử lý trước pháp luật.
Ban quản lý rừng phòng hộ đầu nguồn Sêrêpốk chuyển hồ sơ vụ việc sang hạt kiểm lâm.
Và công an huyện Đam Rông tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.